Ngày 4 tháng 1, công ty trách nhiệm hữu hạn Tasco tiến hành thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Tại trạm thu phí cầu Tiên Cựu quốc lộ 10, đoạn từ cầu Quán Toan đến cầu Nghìn, giáp địa danh tỉnh Thái Bình.
Theo ghi nhận của phóng viên thì ngày đầu tiên thực hiện thu phí tại trạm này khá là suôn sẻ.
Tình hình an ninh trật tự tại khu vực ổn định, không có sự cố bất thường.
Đến 17 h ngày 4 tháng 1 đã có hơn 8.000 lượt ô tô lưu thông qua trạm thu phí này.
Tình hình an ninh trật tự tại khu vực Tiên Cựu bình thường, khá suôn sẻ, các phương tiện chấp hành mua vé qua trạm. Lực lượng chức năng túc trực tại chỗ đề phòng sự cố xảy ra. Tuy nhiên, đến khoảng 9 giờ sáng ngày 4 tháng 1 đã xảy ra ùn tắc cục bộ tại trạm thu phí do vào giờ cao điểm, các nhân viên trạm thu phí ngày đầu vận hành trạm còn một số lúng túng.
Bán vé tháng được triển khai cùng lúc khiến phương tiện ùn ứ. Để chủ động hỗ trợ nhân dân khu vực 15 xã Đường 10, các xã đã tập hợp danh sách các hộ dân được miễn giảm phí và gửi về trạm.
Đến thời điểm này, đã có hơn 1.000 hộ dân có phương tiện được xác nhận miễn giảm.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản đồng ý cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Tasco Hải Phòng thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ khu vực trạm thu phí km 41.
Quốc lộ 10 đoạn từ cầu Quán Toan Hải Phòng đến cầu Nghìn Thái Bình.
Với chiều dài khoảng 32,8 km theo hình thức bot.